Thưa quý vị và các bạn, vụ giết ba người, cướp tiệm vàng Ngọc Bích ở phố Sàn, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Do sát thủ tuổi teen Lê Văn Luyện gây ra đã làm hoang mang trong dư luận.
Cái tên Lê Văn Luyện đã tác động tiêu cực đến đời sống xã hội.
Tuy nhiên, sau Lê Văn Luyện, tiếp tục xuất hiện không ít vụ án gây sốc mà thủ phạm lại chính là những hung thủ tuổi teen.
Và câu chuyện mà chúng tôi sắp chuyển tới quý vị và các bạn sẽ một lần nữa cảnh báo về tình trạng tội phạm giết người khi ở tuổi vị thành niên.
Công an huyện Thạch Thất đã triển khai quân nhanh nhất có thể để xuống hiện trường giải quyết vụ án.
Nhưng khi lực lượng công an xuống tới nơi, thì quân chúng nhân dân đã giúp lực lượng công an vây bắt một nghi phạm.
Hai tổ đã xuống hiện trường cùng với công an chính quy.
Các chiến sĩ còn lại được phân làm 3 tổ công tác có nhiệm vụ chốt chặn ở các tuyến quốc lộ.
Các đường lên huyện, lên xã để bắt giữ hung thủ Nguyễn Quang Huỳnh.
Trong tình huống hắn còn lẫn trốn trên địa bàn hoặc đang tìm cách trốn chạy khỏi địa bàn.
Sau khi nhận được chỉ đạo của công an huyện Thạch Thất.
Chúng tôi là chỉ huy lực lượng công an xã tổ chức xuống hiện trường.
Nhất là bảo vệ hiện trường.
Phối hợp cùng cơ quan công an cấp trên, công an huyện và đồn công an Hòa Lạc.
Phối hợp truy bắt đối tượng còn lại theo dấu vết nóng.
Nhiệm vụ nặng nề nhất là công an đồn Hòa Lạc.
Là đồn công an quản lý địa bàn hai hung thủ gây án.
Việc bắt được hung thủ để đảm bảo ổn định tình hình an ninh trên địa bàn.
Vừa là trách nhiệm, vừa thể hiện một vai trò của lực lượng công an tại đó.
Sau khi nhận được lệnh của chỉ huy trưởng công an huyện Thạch Thất.
Về cái vụ trọng án xảy ra tại thôn 2 xã Thạch Hòa, Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Thì chúng tôi đã huy động toàn bộ cán bộ chiến sĩ trực trong ca, trực tiếp xuống hiện trường.
Nắm bắt nhanh tình hình vụ việc xảy ra.
Đồng thời có báo cáo trở lại với công an huyện.
Ngoài những gì hung thủ Ngô Đăng Thức khai nhận tại cơ quan công an.
Kết quả khám nghiệm hiện trường nhận định về lứa tuổi và tâm lý tội phạm.
Một phán đoán dẫn đến quyết định khi đi bắt Nguyễn Quang Huỳnh.
Là hung thủ còn đang hoảng loạn, chưa thể trốn đi xa.
Và vẫn có thể ẩn nấp đâu đó để chuẩn bị tâm lý đi về hướng nào và đi đâu.
Hai trinh sát hình sự dày dặn kinh nghiệm được phân công nhiệm vụ lên đường.
Đúng như phân tích của các trinh sát.
Nguyễn Quang Huỳnh vẫn còn lẫn quẩn cách địa bàn gây án 2 km.
Hắn đang tìm cách vẫy xe trên quốc lộ 21A.
Để trốn chạy sự truy đuổi của quần chúng nhân dân và lực lượng công an.
Nhưng dù có lẫn trốn và tinh quái che mắt công an đến mức nào.
Thì hung thủ Nguyễn Quang Huỳnh.
Vẫn không qua mắt được lực lượng công an.
Nhất là hai trinh sát dày dặn kinh nghiệm.
Các điều tra viên với những kinh nghiệm dày dặn được huy động để tiến hành truy bắt Mạnh và Thái.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng truy bắt xác định Mạnh và Thái thường xuyên đến đánh bạc tại một sới bạc tại địa bàn tỉnh lân cận.
Thông tin trinh sát cũng cho biết Mạnh và Thái cũng là nhiều đối tượng cờ bạc khác đã rời khỏi sới bạc trở về thị xã Chí Linh trên một chiếc ô tô. Để đảm bảo cho cái việc.

Các trinh sát liền áp sát. Mọi thông tin di biến động của nhóm đối tượng đều được liên tục báo về tổ liên ngành.
Khi chiếc xe khả nghi xuất hiện tại trạm kiểm soát giao thông của đội tuần tra kiểm soát giao thông số 1 Công an tỉnh Hải Dương thì bị tổ liên ngành bắt lại.
May cho chúng tôi là các đối tượng, hai đối tượng kia lại sau khi đánh bạc xong chúng lại không lên xe chúng tôi về, mà hiện tại trên xe chỉ có 3 đối tượng khác đi cùng.
Cái việc này cái dẫn đến cái việc là chúng tôi rất là khó trong cái việc mà truy bắt đối tượng, bởi vì hai đối tượng này ở trong vùng núi mà không biết hiện.
Sau khi các đối tượng đánh bạc về thì các đối tượng này có còn ở trong đấy không?
Khai thác nhanh các đối tượng có mặt trên xe, lực lượng điều tra biết được Mạnh và Thái đang lẫn trốn tại một địa phận giáp ranh giữa thị xã Chí Linh và tỉnh bạn.
Thời gian cấp bách.
Không thể huy động được nguồn lực lớn để truy lùng.
Các trinh sát đã phải vào vai diễn khác nhau để tiếp cận các đối tượng.
việc này đã mang lại hiệu quả
Khi thấy các đối tượng xuất hiện tại một quán nước bên rừng, lực lượng truy bắt đã nhanh chóng áp sát và khống chế đối tượng.
Khai thác nóng ngay trên đường di chuyển về trụ sở công an tỉnh.
Lực lượng điều tra đã thu được 1/2 sợi dây chuyền còn lại trong người của Thái.
Quá trình đấu tranh, Mạnh thừa nhận đã cùng với Phạm Văn Thái sinh năm 1990 ở Hòa Loan, Nhân Quyền, Bình Giang gây ra vụ án trên.
Mạnh khai nhận do đánh bạc bị thua nên quẫn bách.
Vào trưa ngày 20 tháng 1, Thái bàn lên mạng về nhà nghỉ Thành Công ở Sòi Cầu, xã Thái Học, tỉnh Bình Giang.
Giết bà chủ nhà nghỉ để lấy tiền tiêu xài.
Và trả nợ do thua cờ bạc.
Theo gợi ý của Thái thì các đối tượng chọn nhà nghỉ của chị Minh vì biết rằng nạn nhân thường ở nhà một mình.
Nghĩ là làm, vào chiều ngày 21 tháng 11, Mạnh rủ Thái mua một dao bầu với giá 50.000 đồng để dùng uy hiếp chủ nhà.
Các đối tượng thống nhất trong trường hợp chủ nhà kêu cứu sẽ sát hại ngay để bịt đầu mối.
Sau khi thống nhất kế hoạch, hai đối tượng đã lấy tờ giấy phô tô chứng minh nhân dân của Trọng.
Để trong phòng rồi bắt xe buýt về nhà nghỉ Thành Công thuê trọ.
Hai đối tượng được chứng minh bố trí tại phòng 402.
Tại đây bọn chúng bàn với nhau đợi đến lúc nhà nghỉ không có khách sẽ thực hiện theo kế hoạch đã định.
Đêm ngày 21 tháng 11, Mạnh đã hai lần đi xuống thăm dò tình hình nhưng không hành động được.
Khoảng 18 giờ ngày 22 tháng 11, phát hiện thấy chỉ có một mình chị Minh ở nhà nên quay lên báo cho Thái và hành động.
Mạnh đi trước đến phòng ngủ của chị Minh thì túm tóc nạn nhân.
Ngay lập tức, Mạnh cầm hung khí tấn công liên tiếp vào vùng cổ và tay của chị, làm cho chị gục ngã tại nền nhà.
Ngay sau đó Thái xông vào giật đứt sợi dây chuyền chị Minh đang đeo trên cổ.
Thái vứt hung khí xuống ao rồi cùng Mạnh đi taxi đến Sao Đỏ, thị xã Chí Linh vào khoảng 22 giờ cùng ngày.
Khi đến ngã ba Sao Đỏ, Thái vào hiệu vàng Phú Quý ở số 107 Nguyễn Trãi, phường Sao Đỏ bán một nửa sợi dây chuyền với giá là 23 triệu 400 nghìn đồng.
Phân nửa sợi dây chuyền còn lại thì Thái để vào túi quần bò và mang đi.

Vụ án này xảy ra tại khu đông dân cư.

và trong dịp giáp tết nguyên án giáp ngọ hôm đó là vào ngày hai mươi hai tháng chạt

vì nó cũng gây tâm lý hoang mang rất lớn trong nhân dân

Vụ án đã khép lại.
Hung thủ đã bị bắt giữ.
Chờ ngày đưa ra xét xử trước pháp luật.
Chuyên án đã kết thúc.
Góp phần làm ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Phá án cũng đã thành công.
Các lực lượng nghiệp vụ của công an tỉnh Hải Dương.
Một lần nữa lại ghi thêm thành tựu.
Vào bản vàng truyền thống của đơn vị mình.